Các trò chơi và các sinh hoạt văn nghệ, vân vân.
Tuy nhiên, kể từ khi đất nước đổi mới, đặc biệt là trong khoảng hơn 10 năm trở lại đây.
Chúng ta cũng lại nhận thấy trong lễ hội truyền thống dân gian.
Có những yếu tố mà khiến cho dư luận đặc biệt quan tâm.
Ví dụ như là sự thương mại hóa hay là sự bất hợp lý của một số cổ tục.
Nó tỏ ra không phù hợp với đời sống hiện nay.
Vấn đề đặt ra là cần phải có sự điều chỉnh sao cho thích hợp với đời sống hiện nay.
Của các lễ hội truyền thống dân gian.
Tuy nhiên, điều chỉnh như thế nào và thay đổi ra sao?
Thì đó chính là vấn đề mà chúng tôi quan tâm trong cuộc trao đổi của chương trình Tọa đàm văn nghệ hôm nay.
Để bắt đầu cuộc trao đổi hôm nay thì chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân một số vị khách.
Sau đây tôi xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của ông Nguyễn Công Trung, Phó Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở.
Thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vị khách thứ hai là nhà phê bình văn học, nhà báo Nguyễn Hòa, báo Nhân Dân.
Và vị khách cuối cùng là nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Bùi Trọng Hiền.
Thuộc Viện Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Thưa các vị khách mời, vấn đề đầu tiên mà tôi muốn đặt ra trong cuộc trao đổi hôm nay của chúng ta.
Là chúng ta đều biết là có một cái khoảng thời gian khá dài.
Việc tổ chức các lễ hội truyền thống dân gian ở nước ta gần như là bị gián đoạn.
Và thậm chí nếu như mà có thể nói quá lên ấy, thì nói là nó bị đóng băng.
Chỉ từ khi đất nước đổi mới thì việc này mới dần phục hồi và ngày càng phát triển mạnh.
Các vị có thể cho biết là trong bối cảnh hiện nay thì cái việc phục dựng.
Và tái tổ chức các lễ hội truyền thống dân gian có một cái ý nghĩa gì đó tích cực hay không?
Hiện nay chúng ta đang ở mức gọi là thái quá.
Chúng ta biết là sau giải phóng thủ đô thì với chính sách phản phong.
Và xóa bỏ những tàn dư của chế độ phong kiến thì chúng ta phá bỏ đình chùa miếu mạo.
Cấm tất cả mọi lễ hội và tất cả những cái đấy đều được quy về mê tín dị đoan.
Và là sản phẩm văn hóa tinh thần của chế độ phong kiến cần phải diệt bỏ.
Thì chúng ta đập phá hết và cấm tiệt.
Thì bây giờ chúng ta đang làm ngược lại.
Tức là chúng ta có bao nhiêu chúng ta khôi phục hết.
Thì bản thân chúng tôi cũng là ở những cơ quan nghiên cứu.
Là một trong những cái lực lượng mà đi phục dựng lại lễ hội.
Phục dựng lại những cái văn hóa nghệ thuật cổ truyền.
Thì trong cái xu hướng phục hồi văn hóa dân tộc, chấn hưng văn hóa dân tộc đó.
Thì các cơ quan nghiên cứu là cái đơn vị đi.
Để về các làng quê phục dựng lại.
Xem là làng quê này có cái gì độc đáo, cái gì hay.
Đọc lại tư liệu, phỏng vấn người già và phục dựng lại hết.
Với cái tinh thần đó thì trên nguyên lý của bảo tồn và phục dựng chấn hưng.
Thì càng nguyên vẹn càng tốt, càng cổ càng tốt.
Có cái gì là đưa ra là phục dựng hết.
Và kết quả là cả nghìn lễ hội sống dậy trong xã hội Việt Nam.
Chúng ta mặc định rằng cứ văn hóa truyền thống của cha ông thì phải là tốt đẹp.
Còn những gì ngày nay mà chúng ta thấy không tốt đẹp thì là biến tướng.
Nhưng thực ra chúng ta cần phải hiểu rằng.
Trong những cái ngày nay chúng ta phục dựng lại rất nhiều cái đúng là ngày xưa nó như vậy.
Ví dụ như tục đả thương ở trong lễ hội.
Ngày xưa ở trong lễ hội có cái trò cướp.
Ví dụ bây giờ chúng ta thấy cướp phết hay cướp tre, hoa tre Hội Gióng chẳng hạn.
Thì tất cả cái đấy là dấu vết ở cổ tục ngày xưa.
Ngày xưa thì ở trong con mắt người thời phong kiến.
thì người ta nhìn chuyện đó rất là bình thường
Người ta được phép đánh nhau trong lễ hội, thậm chí là đổ máu và bỏ mạng.
Thì người ta cũng không phân xử.
Cái chuyện đấy là chuyện rất nhiều tài liệu đều ghi lại.
Nhưng còn ngày nay rõ ràng nhìn hành động đấy là man rợ.
Đánh nhau đổ máu để cướp những cái vật phẩm ở trong lễ hội.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải đặt một cách nhìn có một quá trình dài như thế.
Để hiểu rằng ngày nay ứng xử với nó là điều rất khó.
Các lễ hội ấy ra đời trong nhu cầu riêng và những.
Và có trình độ nhận thức riêng.
Và đến thời đại của chúng ta thì nhu cầu nó khác rồi.
Được nâng cấp rồi.
Và nhận thức của chúng ta khác rồi.
Thì tại sao lại phục dựng nó một cách nguyên vẹn đến mức?
Mà đẩy những con người hiện đại trở về với những thói quen cổ xưa.
Thì đấy là một bài toán phải giải.
Trong cái bối cảnh đời sống xã hội Việt Nam hôm nay.
Cái việc phục dựng và tái tổ chức các lễ hội truyền thống dân gian.
Dẫu gì thì cũng là cái việc cần thiết.
Tuy nhiên chúng ta cần phải có những cái điều chỉnh, những thay đổi nhất định.
Trước khi bàn về vấn đề này.
Thì mời các vị cùng theo dõi lại một số hình ảnh.
Sau một quãng thời gian khá dài bị gián đoạn.
Như để bù lại, việc phục dựng và tái tổ chức các lễ hội truyền thống dân gian.
Ở nước ta gần đây nở rộ, bùng phát, thậm chí đến mức cơ hồ không thể kiểm soát.
Cứ hết Tết vào riêng hai là cả nước như bước vào một không khí.
lễ hội truyền thống dân gian
Từ Bắc đến Nam, làng nào cũng tổ chức lễ hội.
Và lễ hội nào cũng là một cố gắng sao cho đạt tới quy mô đình đám nhất có thể.
Với tâm lý xính tổ chức lễ hội như thế, xét ra con số hơn 8.000 lễ hội một năm.
Mà Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã thống kê gần đây cũng là một thực tế dễ hiểu.
Tuy nhiên, vấn đề không chỉ là quy mô hay số lượng lễ hội.
Mà còn ở chỗ nhân danh chủ trương phục hồi vốn cổ.
Nhiều lễ hội truyền thống dân gian vẫn giữ nguyên những củ tục.
Tỏ ra không còn phù hợp với cuộc sống đương đại.
Như tục chém lợn trong lễ hội làng Ném Thượng, tỉnh Bắc Ninh.
Tục treo trâu trong lễ hội đền Công Cuông, tỉnh Yên Bái.
Tục cướp phết trong lễ hội làng Hiền Quan, tỉnh Phú Thọ, v v.
Đặc điểm chung của các cổ tục này là việc tạo ra những ấn tượng gây sốc.
Về thị giác đối với người xem bởi tính chất bạo lực, đả thương và sát thương rất mạnh.
Mặt khác, cũng nhân danh chủ trương phục hồi vốn cổ.
Ở một số lễ hội, người ta đã không ngần ngại chế tác những nghi thức mới.
Phù phép biến nó thành những nghi thức thiêng với mục đích không gì khác.
Là kinh doanh kiếm lời trên sự mê tín của rất đông người tham dự lễ hội.
Ví dụ tiêu biểu cho trường hợp này là nghi thức khai ấn, phát ấn.
Trong lễ hội đền Trần tỉnh Nam Định.
Có thể nói, đó là những điều không nên có trong hoạt động tổ chức lễ hội truyền thống dân gian.
Ở nước ta hiện nay.
Tại cái lễ hội treo trâu ở đền Đông Cuông, tôi có mặt.
Tôi có hỏi các cụ là tại sao lại treo trâu?
Đằng sau cái hiện tượng treo trâu nó có cái ý nghĩa của nó.
Tức là khi họ treo con trâu lên, khi nó chết.
Thì cái tư thế cái chân con trâu ấy, nó ở tư thế nào.
Thì nó báo hiệu cái tâm đó mùa màng thế nào.
Thời tiết thế nào.
Chứ không phải là cái chuyện treo để cho nó chết.
Muốn làm cho nó chết thì có nhiều cách làm, phải không ạ?
Nhưng mà tại sao họ lại làm như vậy?
Nó có cái nguyên do của nó.
Chứ chúng ta phải nhìn cả hai phía, cả phía mặt tích cực và tiêu cực của nó.
Tôi không ủng hộ cái chuyện treo trâu.
Thế nhưng mà tôi cho rằng cái ý nghĩa của nó chúng ta cũng phải quan tâm.
Những cái gọi là hiến sinh đó bao giờ nó cũng bao hàm những ý nghĩa nhất định của nó.
Còn tất nhiên là ngày nay chúng ta nhìn thấy nó thì đúng là rất là sốc.
Không thể bắt một con người ngày nay nhìn cái cảnh chém đứt đôi con lợn hay là treo cổ con trâu giãy đành đạch mà chúng ta bảo họ phải thông cảm được là rất khó.
Thì ở đây rõ ràng là một cái cuộc chiến giữa những người ở trong cộng đồng giữ cái giá trị lễ hội, những hành vi hiến sinh đó và người ở xã hội nói chung.
Thì rõ ràng đây là một bài toán vô cùng nan giải.
Người có cái cổ tục đó thì người ta sẽ khư khư người ta giữ, bởi vì người ta cho đó là điều rất độc đáo.
Mà chúng ta biết đấy là cái bản tính tiểu nông của người Việt.
Khi anh đã có cái gì độc đáo mà chỉ làng anh có thôi thì anh cảm thấy vinh dự lắm.
Nhưng bây giờ mà bỏ cái cổ tục đó đi thì rõ ràng là người ta sẽ bảo làng thế thì mất ý nghĩa.
Cái lễ hội không còn ý nghĩa nữa, chẳng hạn bây giờ không còn cướp, không còn giành giật, không còn chém thì lễ hội nó sẽ bình thường và nhạt nhòa như tất cả mọi lễ hội khác.
Thế thì vấn đề đặt ra là nếu như nó không phù hợp với xã hội văn minh hiện nay thì liệu rằng ta có nên gạt bỏ luôn cả cái lễ hội đấy?
Hay là lại thay đổi nó theo một cách thức nào đấy để cho nó phù hợp.
Ví dụ như thay vì cái việc mà chém lợn ở giữa đình làng, người ta chém ở hậu cung, ở đằng sau ấy.
Thay vì đâm cho con trâu nó chết thì người ta dí điện cho đỡ sốc mà.
Nhưng mà như thế thì có nghĩa rằng là cái ý nghĩa ban đầu của nó đã bị biến mất rồi.
Và nó chả còn cái gì hết cả.
Ta chọn thế nào đấy ạ?
Thưa ông Nguyễn Huệ. Tôi nghĩ rằng là việc để thực hành các cái ít rất là đối với cộng đồng, đối với niềm tin của cộng đồng thì nên tôn trọng.
Nhưng mà điều quan trọng là chủ yếu hôm nay nó lộn xộn chứ tuyến chính là bởi vì đến người đến dự lễ hội.
Một phần thôi ạ.
Một phần là cho người đến dự lễ hội.
Chứ còn ví dụ như là các cái tục cướp xưa kia thì gọi là cướp thôi.
Chữ cướp để trong nháy nháy.
Chứ không phải là tôi khỏe hơn thì tôi giằng bằng được.
Mọi người ví dụ như cướp bánh giày chẳng hạn.
Tôi đọc những tài liệu về cướp bánh dày thì biết nhường nhịn nhau đấy chứ.
Mỗi người véo được một tí đấy chứ không phải là tất cả là tôi khỏe hơn là tôi vác cái miếng to nhất.
Tôi xẻo lấy miếng to nhất.
Bánh dày to nhất tôi bê về nhà tôi được đâu.
Mà đều lấy ở bên chỗ phần Ioni, phần Ilinka.
Mỗi bên một phần một tí để mang về nhà.
Rồi là cho trẻ ăn như thế nào.
Tất cả những thứ đó đều được tiến hành một cách thiêng liêng.
Chứ không phải bằng một cách dung tục.
Thì chúng ta, đấy là điều chúng ta cần phải.
Nếu như còn hướng đến cái thiêng thì phải hướng nó một cách thành kính.
Chứ không phải một cách dung tục như một số các hoạt động khác.
Còn các lễ hội kiểu như là cố gắng nống nó lên.
Để làm việc gì?
Để kinh doanh.
Ví dụ như là khai ấn đền Trần.
Vừa rồi là còn có nghe nói là chuẩn bị có ông định khai ấn người Hoàng Thành.
Hôm nọ ở Quảng Ninh còn có khai ấn để làm một cái hội văn học nghệ thuật. Làm cái.
Thế cuối cùng là sai loe toét.
Tức là bây giờ họ nghĩ ra.
Làm sao đấy các hoạt động đó đang trở thành một phương tiện.
Để trục lợi kinh doanh nhiều hơn là hoạt động văn hóa.
Và khi cái chuyện nó cái học trục lợi kinh doanh nó lên ngôi ấy,
Thì người ta có thể làm được nhiều, rất nhiều thứ.
Nằm ngoài suy nghĩ của chúng ta.
Và như thế thì rất nguy hiểm.
Vừa rồi thì nhà nghiên cứu Nguyễn Hòa có nói tới cái lễ khấn đền Trần.
Cũng như là cái ý định mà mở tục khai ấn ở nhiều nơi khác.
Ví dụ như Quảng Ninh.
Ví dụ như Thái Bình.
Và thậm chí là cả Hoàng Thành Thăng Long.
Thì tôi nghĩ tới một cái vấn đề.
Cũng khá thú vị.
Tôi trở lại ý kiến vừa rồi.
Mà tôi nhắc tới là cái việc khai ấn.
Như là tiến sĩ Nguyễn Hồng Kiên đã nói.
Khai ấn đền Trần Nam Định ấy.
Là cái việc mà mới đây.
Và hoàn toàn là do người ta chế tác.
Người ta bịa tạc ra một thứ huyền thoại mới.
Để mà phục vụ cho những cái mục đích không phải là khôi phục vốn cổ.
Nhưng mà tôi muốn chú ý tới cái điểm này này.
Về mặt duy danh định nghĩa.
Thì khai ấn có nghĩa là mở cái ấn ấy ra.
Chứ không hề có ý nghĩa là.
Cầm cái ấn ấy đóng vào một tờ giấy bản.
Xong rồi đem phát cho mọi người.
Thậm chí là đã bán cho mọi người.
Thế thì câu chuyện ở đây.
Nó liên quan tới cái việc là giữa cơ quan quản lý nhà nước với các nhà.
Với các nhà nghiên cứu.
Có cái mối quan hệ.
Có cái sự tương tác.
Nào hay không để mà nhận diện được.
Cái nào là cái truyền thống.
Và cái nào là cái bịa tạc.
Và trách nhiệm của quản lý nhà nước ở trong chuyện này thế nào ạ?
Nếu như mà anh phát hiện ra.
Vấn đề là ai là người cần cái ấn đó.
Người nông dân thì người ta cần gì cái ấn đó.
Có lẽ là chỉ có những công chức của chúng ta cần cái ấn đó.
Thế cho nên là vừa rồi.
Tôi cho rằng.
Hay là cấm.
Cán bộ công chức.
Đi lễ hội.
Vào ngày làm việc.
Cái ấn của đền Trần bị ế.
Câu chuyện là thế.
Cái đó thì mới giải quyết được phần ngọn.
Còn phần gốc là sao ạ?
Phải nói rõ rằng.
Đó đây là một cái nó không có.
Vốn là không có ở trong truyền thống.
Thực ra câu chuyện nó rất là hài hước.
Tôi nói thật.
Đến lúc tôi nói thật ra thế này này.
Tôi đi nghiên cứu văn hóa dân gian tín ngưỡng.
Thì tôi đã nói chuyện với một số phù thủy và thầy cúng.
Và tìm hiểu ra thì biết là họ bảo là ngày xưa.
Cái ấn đền Trần ấy.
Chỉ có những thanh đồng phù thủy.
Thờ Đức Thánh Trần.
Thì người ta mới lấy cái ấn ấy thôi.
Tức là những người thanh đồng phù thủy.
Người ta làm nghề chữa bệnh điên.
Sát quỷ trừ tà.
Và chữa bệnh phụ khoa.
Những người đấy thì người ta coi là.
Cái con ma mà nó làm hại phụ nữ.
Sinh ra bệnh phụ khoa là Phạm Nhan.
Tướng giặc nhà Nguyên.
Thế cho nên là người ta mượn oai đức thánh Trần.
Người ta hóa thân thành Đức Thánh Trần.
Để người ta sát quỷ trừ tà.
Để chữa bệnh cho người điên.
Và những cái người đàn bà mắc bệnh phụ khoa đó.
Thì những người ấy mới xin đến đền Trần.
Thì hàng năm người ta đến đền Trần.
Người ta đặt lễ.
Để người ta đóng cái.
Cái ấn đó.
Vào cái như một cái lá bùa.
Để người ta đem vào.
Người ta như là một thứ.
Để phụ trợ cho nghề người ta để.
Mỗi lần người ta gọi là nhập đồng.
Người ta ra ngoài.
Những người mà ngày xưa hay.
Đi lưỡi cày nung đỏ này.
Tháp Đai Thượng này.
Rồi xiên mình.
Rạch lưỡi đúng không ạ?
Chính những người đấy.
Mới là những người cần đến đèn trần.
Thì cái chuyện mà ngày xưa đến.
Đóng cái là vào cái tờ giấy bản là có thật.
Nhưng mà chỉ có những phù thủy thanh đồng.
Mới cần cái đấy thôi.
Thì thực ra tôi cho là cái hành vi đầu tiên.
Nó rất là hoang dại.
Và nó nằm ở tầm dân dã.
Thì không vấn đề gì.
Nhưng tôi cho rằng.
Vấn đề bắt đầu từ khi các quan chức cấp cao.
Đến dự lễ khai ấn.
Thì cái đấy.
Tôi cứ gọi đùa rằng.
Quan trí ảnh hưởng đến dân trí.
Ngoài cái việc là.
Những nhân vật cấp cao về.
Thì bao giờ cũng kèm theo.
Công an bộ đội bảo vệ.
Rồi lực lượng đi hộ tống.
Rất là hùng hổ.
Truyền thông.
Truyền thông nữa.
Cũng kéo về rất nhiều.
Thì nó gần như là quảng bá.
Cho cái hành vi đó.
Ở trong xã hội Việt Nam.
Tôi cho rằng.
Vòng hơn 10 năm trở lại đây.
Thì cái quan trí.
Mê tín dị đoan.
Ảnh hưởng đến dân trí rất lớn.
Cho nên là.
Từ một cái chuyện nhảm nhí.
Chuyện khai ấn đền Trần.
Đã trở thành một cái.
Mang tính chất nghi lễ quốc gia.
Và mọi người thi nhau.
Chen lấn đến.
Và mọi người tưởng rằng.
Và khai ấn đó.
Nó liên quan đến.
Gọi là tưởng nhớ.
Đến vua Trần.
Đến Đức Thánh Trần.
Nhưng không phải.
Nó chả liên quan gì cả.
Và trục của nó.
Đầu tiên đấy.
Xuất phát từ mâm phục của những.
Thầy phù thủy.
Thầy cúng.
Nhiều lúc tôi buồn cười.
Nhưng mà chả biết nói thế nào cả.
Ví dụ như là.
Hôm vừa hôm xem.
Xem một loạt.
Ở trên internet.
Họ công bố.
Cái đoạn mà.
Cái.
Cái cơ quan.
Rào.
Mà đi dự lễ mà.
Đứng đọc vanh vách.
Cả một tập thể.
Phong gì đấy.
Mình ngồi buồn cười quá.
Bùi Trọng Hiền nhắc đến.
Thì mình nghĩ.
Cái liên tưởng.
Một đồng chí lãnh đạo nào mà vào đi.
mà cũng phải
Ta nghe thấy cả là và dân mình thì vốn là dân là khá hồn nhiên, cứ thấy có cái gì đấy mà hấp dẫn.
Chọn lọc mà nghe a dua cho nhau là chính. Thấy người ta bảo chỗ này thiêng lắm rồi kéo nhau đi, thế ngày mai người ta bảo chỗ kia thiêng lắm lại kéo nhau đi.
Cái nhu cầu ấy.
Nó đang các cái nhu cầu như chúng ta nói.
Những được phù hộ.
Những ấn được mang trong mình.
Để trừ tà được thăng quan tiến chức.
Đã mang lại nhiều lộc.
Phát lương vân vân, tất cả cái thứ đó.
Nó đang phục vụ cho một bộ phận xã hội.
Chứ không phải toàn bộ xã hội.
Nhưng mà cái bộ phận còn lại ấy,
Với cái niềm tin rất hồn nhiên của.
Người Việt mình có cái niềm tin.
Theo cái kiểu gọi là.
Có thờ, có thiêng, có kiêng, có lành.
Thế là cứ đi theo thôi.
Thì bị cuốn theo.
Chứ thật ra nó phục vụ trước mắt là cho một nhóm người.
Tôi có đi dự, tôi có một cách đây từ hơn 10 năm trước.
Tôi đi dự lễ hội.
Tôi thấy những bác, những chị nông dân.
Mang theo một cái lễ rất nhỏ.
Trên một cái mâm, cái đĩa nhựa.
Chắc Bùi Trọng Hiền chắc gặp thấy nhìn thấy nhiều rồi.
Một ít lễ vật rất nhỏ.
Đặt bên cạnh một cái mà xin lỗi.
Không biết nên gọi nó là cái gì.
Vì nó cao, nó to.
Cho nên đủ các loại.
Rượu tây xếp phải dãy.
Rồi thuốc lá.
Rồi nho Mỹ.
Rồi thuốc ba số.
Rồi những cái gì đó.
Mình nhìn mà mình vẫn khiếp.
Một cái mâm cúng nhỏ nhoi.
Cũng hết sức thành kính.
Của mấy chị nông dân.
Chị đến được cạnh một cái mâm ký.
Cái cỗ cúng của đại gia.
Thì mình hiểu rằng cái niềm tin nó giống nhau.
Thế nhưng mà người ta phục vụ.
Cái anh mang cái lưỡi to.
Chứ không phải phục vụ mấy cái bác.
Có nải chuối với mấy lá trầu đâu.
Mà cái ông một dãy rượu tây kìa.
Thế vậy tính như thế.
Thì chúng ta đang lấy nhu cầu.
Của một bộ phận xã hội.
Để cuốn hút bộ phận còn lại.
Và các hoạt động.
Có tính chất mua bán chung kinh doanh.
Trục lợi xung quanh các hoạt động.
Hoạt động lễ hội này này.
Để phục vụ cho cái đó.
Và từ đó nó khuếch, nó phóng đại đi.
Khuếch trương lên.
Để thu hút cái kia.
Để trục lợi.
Và như tôi đã nói trước.
Người ta phải nghĩ ra nhiều cách khác nhau.
Làm sao mà.
Xin lỗi, nói một từ có thể là.
Là móc được túi tiền.
Chính bản thân mỗi cán bộ.
Thực sự trong cuộc sống.
Đấy là một tấm gương.
Là tấm gương ấy chứ.
Ta noi gương theo kiểu này.
Thì mọi người sẽ hướng theo kiểu này.
Ta noi gương theo kiểu kia.
Thì mọi người hướng kiểu kia.
Ta đi lên lễ.
Ta đi kiếm cái.
Kiếm cái ấn.
Ta đi làm lương.
Dâng sao giải hạn.
Ta đi xin lương.
Tất cả các thứ thì rất.
Người ta đi theo.
Nhưng nếu ta không làm xem.
Tôi tôn trọng cái niềm.
Nếu như một cán bộ nào đó.
Có nhu cầu về cái đó.
Tôi tôn trọng.
Nhưng hãy trước khi.
Để thỏa mãn nhu cầu đó.
Hãy nghĩ xem mình là ai đã.
Trước xã hội.
Rồi hẵng hành xử.
Thì mình thành tấm gương xấu.
Chứ chưa chắc là tấn công tốt.
Quan điểm của tôi.
Ở trong câu chuyện này.
Thì những người tổ chức lễ hội.
Vì những cái mục đích của họ.
Những cái mục đích mà không hẳn.
Là đã khôi phục văn hóa cổ truyền.
Thì họ có thể bịa tạc.
Có thể chế biến.
Có thể thêm thắt.
Nhưng mà chính vì thế.
Mà nó mới dẫn đến câu chuyện ở đây là.
Trách nhiệm cơ quan quản lý.
Và giám sát là gì?
Anh có thể tham gia.
Một phần nào đó hay không?
Thì Bộ Chính trị.
Có ra chỉ thị số 40.
Quản lý lễ hội.
Sau đó mấy tháng.
Thì Thủ tướng Chính phủ.
Ra một công điện.
Quản lý lễ hội.
Về phía cơ quan quản lý.
Bộ Văn hóa của chúng tôi.
Để triển khai.
Chỉ đạo của.
Đảng và Chính.

một phần nào đó hay không
Ra một cái chỉ thị.
Và bốn cái văn bản.
Gửi cho các tỉnh thành.
Để điều chỉnh những cái hành vi.
Riêng cơ quan Cục Văn hóa cơ sở.
Chuẩn bị cho mùa lễ hội.
Chúng tôi ra 13 văn bản.
Để điều chỉnh.
Đúng như là các anh nói.
Điều chỉnh một hành vi.
Hiệu lực của văn bản.
Thì chúng ta cũng không kỳ vọng nhiều.
Nó phải có một quá trình.
Chỉ một văn bản.
Mà điều chỉnh được.
Thì nó khó.
Thế nhưng mà chúng tôi.
Cũng làm hết trách nhiệm.
Để mong muốn.
Những cái sự kiện đó.
Nó tốt hơn.
Hy vọng rằng.
Những cái đội.
Nó tốt hơn năm trước.
Một tí là đã tốt lắm rồi.
Ngay một lúc mà làm.
Thì khó lắm.
Thưa các vị khách mời.
Như vậy vấn đề đặt ra.
Là cần phải có những thay đổi.
Điều chỉnh trong cái.
Cách thức tổ chức.
Và quản lý lễ hội.
Truyền thống dân gian.
Nhưng thay đổi điều chỉnh.
Như thế nào?
Thì trước khi mà.
Các vị có ý kiến.
Cụ thể của cá nhân mình.
Xin mời tham khảo.
Vài ý kiến.
Mà phóng viên chúng tôi.
Đã kịp ghi lại.
Chưa biết cách tổ chức.
Làm sao để cho.
Có một cái lễ hội.
Mang lại niềm tin.
Cho người dân.
Thành kính của người dân.
Đối với thành hoàng làng.
Đối với những cái nơi.
Mà tổ chức lễ hội.
Vì thế cho nên là.
Nó diễn ra những khung cảnh.
Hết sức là lộn xộn.
Hết sức là.
Thiếu tổ chức.
Ở một số lễ hội.
Người ta có cảm giác là.
Không có bàn tay.
Của những nhà tổ chức nữa.
Không có sự can thiệp.
Của nhà tổ chức.
Cho nên nó.
Một cái sự tôn nghiêm.
Và nó pha trộn.
Những cái thứ.
Một cái đời sống.
Các loại.
Mê tín tín ngưỡng.
Lẫn lộn nhau.
Nó rất lộn xộn.
Tôi đọc rất là nhiều.
Các cái cuốn sách.
Biết về lễ hội xưa.
Thì tôi thấy đều.
Vẫn là chính quyền.
Ngày xưa vẫn là chính quyền.
Đứng ra làm.
Chứ không phải là người dân.
Không giao cho ban quản lý nào hết.
Họ có trách nhiệm.
Trong làng có trách nhiệm.
Là điều hành cái lễ hội đấy.
Quán xuyến lễ hội đấy.
Người trông coi.
Từ an ninh.
Phần tế lễ.
Cho nên là.
Thì cái việc mà.
Chúng ta cứ nói là.
Người dân trả lễ hội.
Cho người dân.
Tôi thấy là.
Câu nói nó rất chung chung.
Lễ hội vẫn phải do.
Chính quyền đứng ra đảm nhiệm.
Đứng ra tổ chức.
Bởi vì chỉ có chính quyền.
Mới đảm bảo được.
Có quyền lực.
Có điều kiện.
Để đảm bảo đầy đủ.
Các yếu tố.
Cho một lễ hội diễn ra.
Và lễ hội.
Diễn ra suôn sẻ.
Lễ hội là khoảng thời gian.
Để con người.
Để những người lao động.
Nạp lại năng lượng.
Tinh thần cho mình.
Để trở nên mạnh khỏe hơn.
Trở nên vui vẻ hơn.
Trở nên sáng tạo hơn.
Tiếp tục con đường.
Lao động tiếp theo.
Nhiều lễ hội.
Thì lại tôi nghĩ.
Nhìn góc độ nào.
Sẽ là một tin mừng.
Bởi vì một đất nước.
có nhiều lễ hội
Rất là vui.
Nhưng mặt khác.
Thực trạng cho thấy rằng là.
Không ít những lễ hội.
Đặc biệt là.
Những lễ hội.
Mới được tái lập.
Thì lại mang nặng.
Màu sắc thương mại.
Và bị lôi kéo.
Theo những mục đích.
Thêm vào đó.
Do cái tư duy xã hội.
Của chúng ta.
Trong giai đoạn.
Bước vào nền kinh tế.
Hết sức là lộn xộn.
Cho nên là hình thức lễ hội.
Cũng trở nên.
Bị phản cảm.
Thậm chí còn.
Ở góc độ.
Coi như là phản tiến hóa nữa.
Cho nên việc như.
Và chính vì thế.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Đã đến lúc.
Đã quá đến lúc.
Chứ không chỉ đến lúc đâu.
Là chúng ta phải.
Thắt chặt lại.
Phải siết lại.
Phải sắp xếp lại.
Tất cả những hình thức lễ hội.
Để cho những người.
Tham dự lễ hội.
Cũng được vui.
Và những người.
Đứng quan sát.
Cũng không cảm thấy phản cảm.
Thì đây là một điều.
Tôi nghĩ rằng không dễ dàng.
Tí nào.
Trong hoàn cảnh.
Xã hội chúng ta hiện nay.
Bên cạnh những cái việc.
Mà chúng ta cũng đang.
Tích cực làm.
Hiện nay.
Như là đẩy mạnh.
Hay là tăng cường.
Các biện pháp.
Kiểm tra kiểm soát.
Thì chúng ta hãy.
Cố gắng đi vào.
Cái lý do.
Mà vì sao?
Các bộ máy.
Các cơ quan chức năng.
Cái sự tập trung.
Của xã hội rất lớn như vậy.
Những cái thực trạng nóng.
Nó vẫn tồn tại.
Có lẽ phải đi vào.
Nghiên cứu sâu.
Và khảo sát.
Một cách rất kỹ lưỡng.
Ở thực trạng các lễ hội.
Một cách cẩn thận.
Những cái về.
Vấn đề quan điểm.
Và vấn đề thực hành.
Của các địa phương.
Cũng như là.
Những khảo sát.
Và khách thập phương.
Đi du lịch lễ hội.
Hay là đi.
Trong các dịp hội xuân.
Cũng như là.
Đặt lên bàn.
Để nghiên cứu.
Kỹ lại hơn nữa.
Những cái giải pháp.
Mà các địa phương đưa ra.
Nhằm chấn chỉnh.
Những cái tiêu cực.
Trong lễ hội.
Có một cái nghiên cứu.
Và khảo sát đầy đủ.
Và sâu sát hơn.
Thì chúng ta mới nhận ra.
Những cái ách tắc.
Và những cái khúc mắc.
Triển khai rất nhiều.
Những cái giải pháp.
Hay là những cái.
Chính sách mới.
Trong việc chấn chỉnh lễ hội.
mùa lễ hội của năm hai nghìn mười bảy
Thì nó cũng sắp qua rồi.
Chúng ta đang đối mặt.
Với những mùa lễ hội.
Của những năm.
Năm sau nữa.
Và nhiều năm sau nữa.
Từ góc độ.
Của những người.
Làm nghiên cứu.
Những người quản lý.
Thì các vị suy nghĩ thế nào?
Một việc mà chúng ta.
có thể và cần phải làm
các vị suy nghĩ thế nào
Mà điều chỉnh.
Sao cho nó tốt hơn.
Tất cả những cái đó.
Năm vừa rồi.
Chúng tôi đều có văn bản điều chỉnh.
Và rõ ràng là chúng tôi thấy.
Có sự khác biệt.
Treo trâu là không còn.
Chém lợn công khai là không còn.
Nhưng khai ấn thì vẫn còn.
Khai ấn thì vẫn.
Nhân cái này.
Tôi xin đỡ lời.
Vì ở góc độ quản lý.
Của anh đúng là khó thật. Khó.
Anh ra văn bản.
Anh đưa ra một cái khung pháp lý.
người ta không theo
Làm thế nào được.
ví dụ bây giờ này

Nói đơn cử.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Kiên.
Đã phân tích rất rõ.
Về lễ khai ấn đền Trần.
Là không có thật, là bịa đặt.
Chuyện phát lương.
Đền Trần, vân vân.
Tất cả những khai ấn này bị đặt hết.
Rồi anh Trung nhá.
Căn cứ trên đấy.
Các nhà khoa học.
Anh Trung đưa ra văn bản.
Nhưng người ta không theo.
Thì làm thế nào được?
Phải có chế tài.
Chế tài làm sao được.
bây giờ chế tài
Nhà nước phải cho quyền.
Cơ quan quản lý.
Rồi, bây giờ chế tài.
Có ai dám phạt quan to không?
Nên tiến hành rà soát.
Tổng rà soát.
Và đưa ra những tham vấn.
Để thu hẹp phạm vi.
Và thậm chí là.
Những lễ hội không cần thiết.
Và thậm chí là.
Buồn cười.
Nó hơi kỳ quặc.
Thì nên dẹp bỏ.
Đấy là cái kiến nghị thứ nhất.
Còn kiến nghị tiếp theo.
Một cái điều.
Một cái kiến nghị.
nhưng mà cái ý kiến tiếp theo
Mặt báo chí.
Cũng nên công bằng.
Bộ hệ thống truyền thông.
Cũng nên công bằng.
Với các lễ hội.
Đưa tin về lễ hội.
Hãy đưa toàn bộ nó.
Các hoạt động liên quan đến nó.
Vì lễ hội.
Là một tập hợp.
Các hoạt động.
Ngoài trung tâm thiêng ra.
Là một tập hợp.
Các hoạt động.
Có tính chất vui chơi.
Nâng cao nhận thức.
Thỏa mãn nhu cầu thẩm mỹ, vân vân.
Chứ không phải.
Chỉ có mỗi cái trung tâm thiêng ấy.
Nên báo chí.
Chỉ tập trung xoáy vào.
Một số hiện tượng đó.
Làm cho ấn tượng.
Về lễ hội.
Nó bị lệch. Nó bị lệch đi.
Nếu thực sự quan tâm lễ hội.
Hãy đưa nó.
Một cách toàn diện.
Hãy để chỗ bài kia vui chơi nào.
Trẻ con được đánh đáo ra sao?
Chơi khăng như thế nào đúng không ạ?
Chơi nhảy nhảy dây thế nào.
Tất cả chả biến mất.
Chỉ loanh quanh cứ.
Tất cả các ống kính.
Chĩa vào cái chỗ cướp hoa cau.
Giành cướp hết.
Còn lễ hội.
Rất nhiều thứ nữa cơ mà.
Tại sao lại không đưa?
Thế thành ra là.
Cái sự xoáy sâu.
Khoan sâu vào một cái.
Một cái nhược điểm.
Của lễ hội ấy.
Phản ứng rầm rầm lên.
Mà không biết rằng.
Lễ hội ấy.
Là một tập hợp.
Các hoạt động văn hóa nữa.
Chứ không phải là.
Chỉ có mỗi cái chuyện.
Cướp hết là xong.
Đúng không ạ?
Thì tôi nói.
Nếu mà đưa tin.
Về nói về công bằng.
Và có khả năng hơn nữa.
Thì hãy phân tích.
Để cho công chúng.
cũng như các quan chức
Đang tham khảo.
Chứ không phải.
Chỉ xoáy vào.
Cái chuyện mấy ông cướp phết.
Cướp phết, đã đổ máu.
Rồi các thứ vân vân.
Thế cuối cùng.
Cả cái lễ hội rất lớn.
Người ta chỉ còn.
Mỗi chuyện cướp phết đổ máu.
Như thế thì không nên.
Báo chí không nên làm như thế.
Sự công bằng của báo chí.
Đối với lễ hội.
Thì nên xem lại.
Để làm sao mà.
Nếu mà muốn giúp.
Vào cho lễ hội hoàn thiện.
Thì báo chí của bản thân mình.
Cũng phải nhìn.
Một cách toàn diện.
Và đưa ra những kiến giải hợp lý.
Để đóng góp.
Vào sự phát triển.
Tôi xin ý kiến của tôi chỉ có hai cái ý kiến thế thôi. Vâng. Thưa các vị khách mời.
Qua cuộc trao đổi.
Về chủ đề.
Tổ chức và quản lý.
Lễ hội hiện nay.
Một lần nữa.
Có thể khẳng định rằng.
Chúng ta nên phục dựng.
Và tái tổ chức.
Các lễ hội truyền thống dân gian.
Bởi vì đấy.
Là cái hoạt động.
Nếu như được làm.
Nó cẩn thận.
Thì nó chính là nhằm.
Tới sự bảo lưu.
Và phát huy những giá trị.
Văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Như chúng ta đã nói.
Và đã nhấn mạnh.
Rất nhiều lần.
Là cần phải có.
Một cái sự thay đổi.
Trong cái cách thức.
Tổ chức và quản lý.
Sao cho lễ hội.
Thực sự phù hợp.
Với các điều kiện.
Văn hóa xã hội hiện nay.
Chúng tôi hy vọng rằng.
Cuộc trao đổi hôm nay.
Một cuộc trao đổi.
Với rất nhiều thông tin.
Cũng như là.
Trên một tinh thần.
Rất là thẳng thắn.
Mang tính đóng góp.
Thì sẽ đưa ra được.
Những tham khảo cần thiết.
Là một vấn đề.
Mà mọi người đang đặc biệt quan tâm.
chương trình của chúng tôi
Xin được khép lại tại đây.
Một lần nữa.
Xin cảm ơn các vị.
Đã tham gia và đóng góp.
Ý kiến cho chương trình hôm nay.